Trước tình hình sạt lở nghiêm trọng diễn ra trên các tuyến sông, đoàn công tác của tỉnh An Giang đã đi kiểm tra các đoạn sông được cảnh báo sạt lở ở mức độ đặc biệt nguy hiểm.
Ven sông Tiền, sông Hậu và sông Vàm Nao, tìm giải pháp ứng phó lâu dài để sớm ổn định đời sống người dân tại các khu vực bị sạt lở.
Năm 2019, toàn tỉnh An Giang xảy ra 46 điểm sụt lún, sạt lở đất, bờ sông, kênh rạch với chiều dài 3.470 mét.
Sáu căn nhà phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn, thiệt hại về đất ước tính hơn 32 tỷ đồng.
Kiểm tra thực tế, lãnh đạo tỉnh An Giang cho rằng với tình hình thời tiết, khí tượng, thủy văn bất thường như hiện nay, sạt lở sẽ còn tiếp tục xảy ra.
Do đó về lâu dài, các huyện, thị xã, thành phố cần ra soát điều chỉnh quy hoạch giao thông, dân cư trên địa bàn một cách đồng bộ.
Đầu tư xây dựng các tuyến kè trọng điểm cho các khu vực có nguy cơ sạt lở nguy hiểm, siết chặt quản lý và xử lý nghiêm các trường hợp khai thác cát trái phép.